Tại Trung tâm Chiếu phim Quốc gia Hà Nội đang diễn ra Liên hoan phim Đức năm 2019.
Liên hoan phim Đức được khởi xướng từ Viện Goethe vào năm 2000.
Với mong muốn có thể đem những bộ phim mới và đặc sắc của nền điện ảnh Đức đến với khán giả Việt Nam.
Liên hoan phim năm nay có 13 suất chiếu và 8 bộ phim được chiếu vào lúc 20 giờ các buổi tối thứ ba, thứ năm, thứ bảy hàng tuần.
Từ 12 tháng 9 đến ngày 10 tháng 10 tại Trung tâm Chiếu phim Quốc gia.
Các bộ phim được lựa chọn rất kỹ lưỡng và là những bộ phim mới được sản xuất.
Được sự đón nhận từ công chúng và nhận được nhiều giải thưởng liên hoan phim của Đức.
Thông qua liên hoan phim, khán giả tại Việt Nam không chỉ có cơ hội tiếp cận những bộ phim hay thuộc nhiều thể loại khác nhau.
Mà còn có thể cập nhật được những xu hướng, chủ đề đang thịnh hành của điện ảnh Đức.
Tìm hiểu về văn hóa, cuộc sống chính trị của đất nước này.